Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã bỏ phiếu biểu quyết tiếp tục thực hiện mức lương tối thiểu vùng.
Theo tháng năm 2020 đến hết năm 2021.
Tuy nhiên, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã không tham gia bỏ phiếu.
Tại phiên họp lần thứ hai, Chủ tịch Hội đồng Tiền lương Quốc gia cho biết.
Căn cứ cơ sở khoa học thực tiễn, dữ liệu dự báo của chính phủ và của các chuyên gia.
Năm 2021, tình hình kinh tế sẽ tiếp tục khó khăn.
Vì vậy, Hội đồng Tiền lương Quốc gia quyết định phương án tiếp tục thực hiện mức lương tối thiểu vùng.
Theo tháng năm 2020 đến hết năm 2021, không điều chỉnh trong năm 2021.
Đồng thời chưa ban hành tiền lương tối thiểu theo giờ năm 2021 để đồng bộ với tiền lương tối thiểu theo tháng. Mình Việt Nam mà cái này đang bùng phát trên khắp thế giới và như vậy thì cái việc ảnh hưởng trực tiếp đến doanh nghiệp và người lao động rất là lớn, cho nên chúng ta cũng phải tính rằng cái việc năm 2021 còn khó khăn như vậy, cho nên chúng ta cơ bản là thống nhất là không điều.
Tiền lương của năm 2021. Tuy nhiên khi bỏ phiếu, bốn đại diện của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã xin không tham gia bỏ phiếu.
Bởi phương án trên chưa đáp ứng được nguyện vọng của người lao động. Chúng tôi muốn tiếp tục thực hiện cái tiền lương tối thiểu theo nghị định 9.
Tức là cái tiền lương tối thiểu vùng của năm 2020 cho đến mùng 1 tháng 7.
Còn từ mùng 1 tháng 7 thì chúng ta xem xét tình hình khi mà chúng ta có đầy đủ các cái thông số dữ liệu đầy đủ hơn.
Thì đấy là cái nguyện vọng của Tổng Liên đoàn.
Theo Chủ tịch Hội đồng Tiền lương Quốc gia, thời gian đàm phán đã hết.
Hội đồng phải báo cáo chính phủ phương án lương tối thiểu trong quý ba.
Vì vậy, tại phiên thứ hai, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã quyết định bỏ phiếu.
Các ý kiến của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ được đưa vào khuyến nghị với chính phủ.
Mục tiêu làm sao phải bảo đảm giúp người lao động vượt qua đại dịch.
Song vẫn phải san sẻ với những khó khăn của doanh nghiệp.